Tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã dẫn đầu đoàn đại biểu thành phố tới dâng hương tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, cùng đi có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đoàn lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh cùng Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã tới dâng hoa dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong không khí trang nghiêm xúc động, đoàn đã dành một phút mặc niệm tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ.
Thành kính tri ân, bày tỏ lòng tưởng nhớ những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc máu xương, dũng cảm chiến đấu, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước, vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì cuộc sống hạnh phúc bình yên của nhân dân.